Thưa quý vị và các bạn, khu vực gần cổng các bến xe như là Giáp Bát, Nước Ngầm hay là Mỹ Đình.
Luôn được coi là các điểm nóng về ùn tắc giao thông do các xe khách thường đón trả khách dọc đường.
Vừa qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phối hợp với Công an thành phố Hà Nội đã lắp đặt camera giám sát.
Tại khu vực cổng các bến xe và ứng dụng các phương tiện công nghệ 4.0 để xử lý các trường hợp vi phạm.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đây là hình ảnh quen thuộc tại khu vực bến xe Mỹ Đình.
Và đây chỉ là giờ thấp điểm nhất của các hoạt động đón trả khách sai quy định.
Ngay giữa đường hay thậm chí là trên cầu.
Những hình ảnh vi phạm trên sẽ được truyền về trung tâm chỉ huy đèn tín hiệu giao thông qua hệ thống camera giám sát.
Chủ phương tiện. Sau đó chúng tôi sẽ gửi thông báo về chủ phương tiện, yêu cầu chủ phương tiện.
Hoặc là người điều khiển phương tiện đến để giải quyết xử lý vi phạm theo đúng quy định pháp luật.
Ngoài ra thì đối với trường hợp tái phạm thì chúng tôi cũng đã gửi lập danh sách.
Gửi đến các đơn vị chức năng của Sở Giao thông Vận tải để yêu cầu là xử lý.
Chiếc xe khách của nhà xe Thủy Chính có biểu hiện vi phạm về tốc độ.
Những dấu hiệu vi phạm của chiếc xe này đã được camera giám sát ghi lại.
Và báo về đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt Hà Nội.
Để có những xử lý kịp thời.
Thay vì thái độ ngạc nhiên và có phần bất hợp tác như trước đây.
Hiện nay, đa phần các lái xe vi phạm khi nhận được biên bản xử phạt.
Đều thừa nhận vi phạm vì có hình ảnh được ghi lại rõ ràng.
chiếc xe khách của nhà xe thủy trịnh có biểu hiện vi phạm về tốc độ
Được lắp đặt hệ thống camera.
Còn tại các khu vực bến xe lớn thì mới thí điểm lắp đặt 11 camera giám sát.
Mặc dù từ ngày 1 tháng 8 năm 2016 đến nay, đội chỉ huy giao thông và tín hiệu đèn.
Đã phối hợp với các đội cảnh sát giao thông số 14 và số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Hà Nội.
Để phạt nguội và phạt nóng gần 4.000 trường hợp.
Song so với yêu cầu tình hình thực tế, vẫn cần sự đầu tư, trang cấp mạnh mẽ.
Và nhiều giải pháp quyết liệt hơn nữa để tăng tính hiệu quả.
Trong công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Mặc dù lực lượng chức năng đã sử dụng nhiều thiết bị hiện đại.
Liên tục tuần tra để xử lý các lỗi dừng đỗ và đón trả khách sai quy định.
Tuy nhiên, phương thức hoạt động của các nhà xe ngày càng tinh vi và chớp nhoáng.
Thực tế trên cho thấy dù đã có sự hỗ trợ của camera giám sát.
Thế nhưng tình hình vi phạm giao thông vẫn diễn ra một cách tinh vi.
Đòi hỏi cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa để chấm dứt tình trạng này.
chuyên gia đình
trước camera giám sát
Giám sát này được lắp đặt gần ngõ 19 đường Kim Đồng, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Chỉ cách đó vài trăm mét, các nhà xe vẫn tấp nập đón trả khách.
Bởi phạm vi hoạt động của camera không thể tới khu vực này.
Và khi nhận được thông tin, cảnh sát giao thông đang tuần tra gần đó.
Các nhà xe lập tức di chuyển địa điểm mới để bắt khách.